Điện Biên, đội cảnh sát phòng chống tội phạm về ma túy công an huyện Điện Biên phối hợp với công an xã Mường Phăng phá thành công chuyên án bắt quả tang đối tượng Sủng A Kỷ, chú xã Pú Nhi, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên, có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là ba gói heroin có tổng trọng lượng hơn 100 gram và một số giấy tờ có liên quan.
Tại cơ quan công an, Sủng A Kỷ khai nhận mua số ma túy của một đối tượng tại khu vực biên giới Việt Lào mang về để sử dụng và bán cho các đối tượng nghiện để kiếm lời.
Một nam thanh niên có biểu hiện ngáo đá, dùng dao khống chế hai cụ già đang bị công an thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương tiếp tục làm rõ hành vi.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 18 giờ cùng ngày, tổ công tác phòng phòng chống tội phạm phường An Bình phát hiện đối tượng nói trên điều khiển xe máy có dấu hiệu nghi vấn.
Liên quan đến ma túy nên chặn dừng để kiểm tra.
Khi xác định đối tượng có dấu hiệu tội phạm ma túy, tổ công tác liền khóa tay để còng thì người này vùng bỏ chạy về hướng phường Tam Phú, tp Hcm.
Trên cánh tay còn đeo chiếc còng.
Đang trên đường tuần tra, nhận được tin báo của phường An Bình và phát hiện đối tượng tháo chạy trên đường Phú Châu.
Lực lượng công an phường Tam Phú nhanh chóng truy đuổi và nổ súng chỉ thiên uy hiếp.
Nam thanh niên có biểu hiện ngáo đá này lao vào hẻm số 29 đường Tâm Châu rồi rút dao khống chế cụ Nguyễn Ngọc Tú, 83 tuổi và cụ Đỗ Thị Soi, 80 tuổi.
Trước tình thế nguy hiểm, lực lượng chức năng vừa thuyết phục và tìm đường giải cứu hai cụ già.
Khi nam thanh niên vừa bỏ dao xuống thì bị trinh sát lao vào khống chế và bàn giao cho công an thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Một thủ đoạn lừa đảo mới xảy ra tại Phú Yên, đơn giản nhưng lại móc túi được khá nhiều người.
Phần vì nhẹ dạ cả tin, phần vì tham của rẻ nên nhiều người đã mắc bẫy các đối tượng lừa đảo.
Nguyễn Văn Viện và Nguyễn Văn Hải cùng chú tại huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc là chủ nhân của những chiếc điện thoại dởm.
Để tiêu thụ loại điện thoại này, hai đối tượng đã cất công đi xe máy tận vào các tỉnh Tây Nguyên để tiêu thụ.
Vụ việc chỉ bị phát hiện khi Nguyễn Văn Viện vừa từ Gia Lai xuống đến Phú Yên và giả vờ hỏi bán điện thoại.
Thì bị quần chúng phát hiện tố giác đến công an phường Phú Lâm, thành phố Tuy Hòa.
Qua làm việc, lực lượng công an đã thu giữ của Nguyễn Văn Viện và Nguyễn Văn Hải 20 chiếc iPhone 6 Trung Quốc.
Một chiếc điện thoại các loại và hơn 20 triệu đồng.
Chiều bài của số đối tượng này là tùy thuộc vào mức độ hiểu biết của từng người mà các đối tượng sẽ bán rẻ.
Hoặc đổi lấy điện thoại của người khác đang dùng và bảo họ bù thêm tiền.
Với chiêu trò này, mỗi chiếc điện thoại iPhone 6 dởm, các đối tượng bỏ túi từ vài trăm đến hàng triệu đồng.
Tại Bình Phước, Công an thị xã Bình Long vừa triệt phá một nhóm đối tượng cướp tài sản.
Đấu tranh mở rộng, cơ quan công an xác định được đây là nhóm đối tượng gây ra nhiều vụ trộm cướp.
Trên địa bàn giáp danh giữa thị xã Bình Long và huyện Hớn Quản.
Chị Trần Thị Kim Ngân, nhân viên trạm thu phí quốc lộ 13, là nạn nhân trong một vụ cướp xảy ra trên địa bàn.
Trước đó, khi đang điều khiển xe máy hiệu Air Blade lưu thông qua khu vực thuộc địa phận phường Hưng Chiến.
Thị xã Bình Long.
Thì bị hai đối tượng đuổi theo, sau đó uy hiếp, cướp xe máy bỏ chạy.

Trước mặt rồi. Thì một người thì vịn xe, một người ngồi trên xe, người thì nhảy xuống là coi.

Tiếp nhận tin báo từ chị Ngân, lãnh đạo công an thị xã Bình Long đã phân công các trinh sát và điều tra viên xuống hiện trường.
Thu thập thông tin, tổ chức khám nghiệm hiện trường, đồng thời cử các mũi trinh sát truy xét nhóm đối tượng gây án. Sau khi tiếp nhận xong thì được sự phân công của lãnh đạo thì đội điều tra tổng.
Hợp chia thành hai tổ, chúng tôi tiến hành điều tra, phối hợp với đội điều tra hình sự.
Riêng lực lượng điều tra tổng hợp thì chia làm hai tổ.
Một tổ thì làm việc nắm tình hình ở khu trung tâm thương mại.
Và tổ thứ hai là nắm ở khu vực Bùng Binh Bình Long để xác định những đối tượng nghi vấn.
Và trong thời điểm đó trước đó thì có sử dụng đặc điểm là xe mô tô Dream và kể cả dáng người của các đối tượng đó.
Bí mật rà soát số đối tượng nghi vấn xung quanh khu vực xảy ra vụ cướp.
Các trinh sát đã thu được nhiều thông tin quan trọng do quần chúng nhân dân cung cấp.
Cơ quan điều tra công an thị xã Bình Long đã ra lệnh bắt khẩn cấp hai đối tượng là Bùi Xuân Vĩnh và Hồ Văn Đạt.
Cùng trú huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước.
Các đối tượng đã khai nhận vụ cướp xe máy của chị Trần Thị Kim Ngân. Đạt có thấy chiếc AB thì Đạt quay đầu xe qua, Đạt kêu có chiếc AB kìa, anh em mình làm chiếc đó kiếm tiền xài. Là tôi thủ thế tôi nhảy xuống, thì tôi có cầm nón bảo hiểm, tôi thấy người phụ nữ đó còn bám vô ba ga, thì tôi có dỡ nón bảo hiểm ra tôi quơ thì trúng một cái.
Liên quan đến vụ án, đối tượng Lê Phúc Hiền, trú xã Tân Lợi, huyện Hớn Quản.
Cũng bị khởi tố về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Qua vụ án trên, cảnh báo đối với mọi người khi tham gia giao thông.
Cần đề phòng cảnh giác với những thủ đoạn manh động của bọn tội phạm.
Để bảo vệ an toàn tính mạng và tài sản của bản thân, đặc biệt là ở những đoạn đường vắng người qua lại.
Trong trường hợp bị bọn tội phạm tấn công, nạn nhân cần phải kịp thời trấn tĩnh tri hô.
Để được sự hỗ trợ của những người xung quanh.
Công an huyện Tri Tôn, An Giang cho biết, đơn vị vừa bắt giữ hai vụ dùng xe máy.
Vận chuyển thuốc lá ngoại nhập lậu và trên 18 kg cá thể rắn các loại.
Vào khoảng 8 giờ ngày 3 tháng 5, trên đường tuần tra kiểm soát.
Khi đến khu vực khóm 3 thị trấn Tri Tôn, lực lượng công an huyện Tri Tôn phát hiện.
Bắt quả tang bà Nguyễn Thị Kim Hạnh, chú huyện Chợ Mới điều khiển xe máy.
Có vận chuyển trên 18 kg cá thể rắn hổ hành và các loại khác.
Qua kiểm tra, bà Hạnh không xuất trình được giấy tờ liên quan đến số rắn trên.
Lực lượng công an lập biên bản tạm giữ số rắn trên.
Trước đó cùng ngày, tại khu vực xã Lạc Quế, thị trấn Tri Tôn.
Lực lượng công an huyện phát hiện hai đối tượng dùng xe máy vận chuyển thuốc lá ngoại nhập lậu.
Tổ công tác ra tín hiệu dừng phương tiện để kiểm tra.
Một đối tượng đã bỏ lại phương tiện cùng tăng vật để thoát thân.
Đối tượng còn lại bị bắt giữ tên là Lê Văn Đém Em, trú tại xã Bình Long, huyện Châu Phú, An Giang.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện trên hai xe máy có vận chuyển 650 bao thuốc lá ngoại các loại.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Phúc vừa bắt nhóm đối tượng trộm cắp và tiêu thụ động vật nuôi.
Sau nhiều ngày trinh sát, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã đồng loạt bắt giữ Đào Văn Tỉnh.
chú huyện Vĩnh Tường là đối tượng tiêu thụ mèo do các đối tượng trộm cắp được.
Và 6 đối tượng trộm cắp mèo trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc, Phú Thọ và Bắc Ninh.
Gồm Nguyễn Văn Luận, Phùng Văn Nam, Dương Xuân Văn, Lê Thanh Văn, Đặng Tiến Quang, Đặng Văn Đoàn.
Tăng vật thu giữ hơn 200 kg mèo và các dụng cụ dùng để trộm cắp.
Vào chiều tối qua ngày 3 tháng 5, trong khi tránh một chiếc xe đi ngược chiều trên quốc lộ 8A.
Một chiếc xe tải đã lật nhào xuống vệ đường, tài xế bị mắc kẹt trong cabin.
May mắn được người dân giải cứu an toàn.
Người dân cho biết thời điểm trên chiếc xe tải biển kiểm soát 43C 10583 do tài xế Nguyễn Văn Diện.
Xã Sơn Tây, Hương Sơn, Hà Tĩnh điều khiển đã lật nhào xuống vệ đường đoạn qua cầu Ông Công.
Thuộc xã Sơn Lâm, huyện Hương Sơn.
Chiếc xe bị lật từ độ cao gần 3 mét, bị hư hỏng nặng, tài xế mắc kẹt trong cabin.
Thời điểm đó, huyện Hương Sơn đang mất điện trên diện rộng, cả khu vực tối đen.
Việc giải cứu nạn nhân cùng chiếc xe gặp nhiều khó khăn.
Nhờ sự giúp sức của người dân, ngay trong buổi tối, lực lượng cứu nạn đã giải cứu tài xế ra khỏi cabin an toàn.
Đồng thời bảo vệ hiện trường, hàng hóa cho chủ xe.
Thưa quý vị và các đồng chí, ô tô khách gây ra vụ tai nạn giao thông liên hoàn.
Làm 4 người chết và 7 người bị thương xảy ra vào ngày 3 tháng 5.
Chính là xe đang hoạt động kinh doanh chở khách trái phép.
Chuông cảnh báo về tình trạng nhiều ô tô hoạt động kinh doanh vận tải trái phép đang rình rập.
Gây tai nạn giao thông trên các tuyến đường.
Xe khách gây tai nạn là loại xe 16 chỗ ngồi hiệu Sơn Lâm, biển số 43B 02633.
Chạy bắt khách dọc tuyến quốc lộ miền Trung và Tây Nguyên.
Tuy không có bất kỳ giấy tờ nào cấp phép hoạt động kinh doanh vận tải.
Cũng như gắn hộp đen ngành chức năng theo dõi, nhưng xe khách trên vẫn hoạt động bắt đón trả khách.
Hiện chủ xe Sơn Lâm tên Bùi Hữu Thiện đã tử vong.
Riêng tài xế Trần Văn Trí, 36 tuổi, ở phường Hòa Cầm, thành phố Đà Nẵng.
đang được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Quảng Ngãi.
Công an tỉnh Quảng Ngãi đang củng cố hồ sơ để khởi tố vụ án, khởi tố bị can vụ tai nạn nghiêm trọng trên.
Chúng tôi cũng sẽ yêu cầu Ban An toàn giao thông thành phố Đà Nẵng.
Chỉ đạo Sở Giao thông Vận tải Đà Nẵng kiểm tra toàn diện cái đơn vị kinh doanh vận tải Sơn Lâm.
Đơn vị này có rất nhiều phương tiện, cũng chủ phương tiện hoạt động theo hình thức như này.
Hiện nay còn chưa có thiết bị giám sát hành trình đúng không ạ? Chưa có những cái.
hiện nay xe này hoàn toàn không có một dấu hiệu gì chứng tỏ xe này là xe kinh doanh nguồn tài
cho nên hoạt động này là trái phép hoàn toàn nên phải xử lý nghiêm tất cả những người có liên quan
Thời gian qua, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ngãi và thanh tra giao thông.
Đã phát hiện nhiều xe khách hoạt động chui như sử dụng xe không có phù hiệu để kinh doanh vận tải hành khách.
Đón trả khách không đúng nơi quy định, không có giấy phép kinh doanh vận tải.
Nhiều xe vì hoạt động chui đã phóng nhanh vượt ẩu, cố tránh việc kiểm tra của ngành chức năng.
Không có giấy phép kinh doanh thì chúng tôi sẽ là xử lý theo nghiêm theo quy định của pháp luật mà đã ban hành.
Qua các cái tuần tra kiểm soát thì các tỉnh là xe đã về Quảng Ngãi qua cái địa bàn này thì chúng tôi sẽ xử lý và lập biên bản và yêu cầu các.
Trở lại nên trạng thái thời tiết có mây thay đổi, ban ngày trời có nắng, chiều tối mưa rào và dông cục bộ chỉ xảy ra ở một vài nơi.
Cùng nền nhiệt độ phân bố trên các khu vực như sau.
Từ Thanh Hóa xuống đến Hà Tĩnh, nhiệt độ cao nhất tăng nhanh là từ 33 đến 36 độ.
Từ Quảng Bình xuống đến Huế sẽ xuất hiện trở lại nắng nóng trên diện rộng, nhiệt độ cao nhất là từ 35 đến 37 độ.
Một vài nơi thuộc vùng núi phía Tây sẽ có nắng nóng gay gắt lên cao trên 38 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trong 3 ngày tới sẽ có nắng, ở phía Bắc có nắng nóng với mức nhiệt xung quanh ngưỡng là 38 độ.
Chiều tối có mưa rào và rông vài nơi.
Riêng khu vực các tỉnh từ Khánh Hòa xuống đến Bình Thuận, thời tiết vẫn tiếp tục ít biến đổi, cùng nền nhiệt độ trưa chiều phổ biến dao động là từ 34 đến 35 độ.
Ở khu vực Tây Nguyên, trong những ngày qua, mưa ít cùng nền nhiệt độ cao cũng đã gây nhiều trở ngại cho cuộc sống sinh hoạt của bà con.
Tuy nhiên, thời tiết trong 3 ngày tới, trời mây thay đổi, ngày nắng gián đoạn, chiều tối có mưa rào và dông vài nơi, nên nhiệt độ giảm nhẹ, cao nhất là từ 32 đến 35 độ.
Với các tỉnh Nam Bộ, trong 3 ngày tới, những cơn mưa chuyển mùa bắt đầu xảy ra nhiều hơn trên khu vực.
Mưa xảy ra vào lúc chiều tối, khiến bầu không khí trở nên dễ chịu hơn khi đêm về.
Nhiệt độ cao nhất ngày tại khu vực sẽ là từ 33 đến 36 độ.
Số điểm có nhiệt độ lên cao trên 37 độ như những ngày vừa qua sẽ có xu hướng giảm dần.
Những thông tin về dự báo thời tiết cũng đã khép lại bản tin 113 online trưa của chúng tôi ngày hôm nay.